Tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao vào chiều ngày hôm qua, mùng 3 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc thông báo sẽ tiến hành một cuộc huấn luyện quân sự trên Biển Đông từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8.
Khu vực thông báo tập trận bao trùm một phần Hoàng Sa, chủ quyền của Việt Nam. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Việc Trung Quốc đưa một phần của quần đảo Hoàng Sa vào khu vực tập trận quân sự ở Biển Đông từ ngày 29 tháng 7 đến 2 tháng 8 đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này và đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và gây phức tạp tình hình, không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN về bộ quy tắc ứng xử giữa các bên tại Biển Đông COC.
Việc duy trì môi trường hòa bình ổn định.
Và hợp tác ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và không tái diễn vi phạm tương tự.